Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ Bekir Bozdag ngày 25 tháng 2 thông báo.
Chính quyền nước này đã bắt giữ 184 người bị tình nghi liên quan tới việc.
Nhiều tòa nhà bị sụp đổ trong trận động đất kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra hôm 6 tháng 2.
Đồng thời nhấn mạnh các cuộc điều tra đang tiếp tục được mở rộng.
Cụ thể, theo ông Bozdağ, hơn 600 người đã bị điều tra liên quan đến các tòa nhà bị sập.
Số người bị bắt và tạm giam bao gồm 79 nhà thầu xây dựng.
Người chịu trách nhiệm pháp lý, 13 chủ sở hữu và 18 người đã thực hiện các thay đổi đối với các tòa nhà này.
Theo thống kê, hơn 160 tòa nhà với 520 căn hộ đã bị sập hoặc hư hại nặng nề.
Trong thảm họa tồi tệ nhất trong lịch sử hiện đại của nước này.
Nhiều người Thổ Nhĩ Kỳ đã bày tỏ sự phẫn nộ đối với những gì họ coi là hành vi tham nhũng trong xây dựng.
Và thiếu sót trong phát triển đô thị.
Sau trận động đất mạnh hôm 6 tháng 2, đã xảy ra nhiều dư chấn và động đất ở nước này.
Hiện, số người thiệt mạng bởi các trận động đất vừa qua, riêng tại Thổ Nhĩ Kỳ đã vượt qua 44.000 người.